Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt hai đối tượng cho con nợ vay tiền dưới hình thức dân sự.
Nhưng thực chất là cho vay nặng lãi với lãi suất từ 144% đến 216% một năm.
Hai đối tượng bị bắt giữ để điều tra, làm rõ các hành vi liên quan đến cho vay nặng lãi.
Là Phạm Bá Hà sinh năm 1987 và Đoàn Văn Tình sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng trên, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang Đoàn Văn Tình.
Và ba đối tượng khác đang có hành vi chứa chấp và sử dụng chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp hai cơ sở dịch vụ tài chính của Tình, công an thu giữ một khẩu súng côn quay.
Nhiều sổ sách giấy tờ liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Theo kết quả điều tra, chỉ tính từ tháng 6 năm 2018 đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã cho hơn 100 lượt người vay với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất từ 4 đến 6 đồng một triệu một ngày, tương ứng với khoảng từ 144 đến 216% một năm.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.